Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Nhưng gió đông trên mực 1.500 m vẫn còn hoạt động.
Vì thế miền Trung tiếp tục có mưa nhiều nơi, suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Nam.
Riêng ở Thừa Thiên Huế vẫn có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm.
Vì thế, ở khu vực vùng núi phía Tây của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cần phải đề phòng đến hiện tượng lũ quét và sạt lở đất cục bộ.
Sang ngày mai, ở dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn còn có mưa.
Nhiệt độ ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chỉ dưới 24 độ, trời vẫn rét cả ngày.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là từ 25 cho đến 27 độ, trời se lạnh.
Nhiễu động gió đông trên mực 1.500 m cũng mở rộng vùng ảnh hưởng sâu vào đất liền.
Khiến cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày mai nhiều mây hơn.
Nắng nóng về cơ bản chấm dứt, chỉ còn xảy ra ở miền Đông Nam Bộ.
Với mức nhiệt là từ 35 cho đến 36 độ.
Đến chiều và tối mai, phần phía bắc của Tây Nguyên là các tỉnh Kon Tum, Gia Lai.
Và ở khu vực các tỉnh biên giới phía Tây Nam của Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông chuyển mùa.
Người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra các hiện tượng cực đoan như tố.
Lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Với Bắc Bộ, trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn có mưa nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình.
Sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Ở các tỉnh này bắt đầu phải đề phòng đến hiện tượng lũ quét và sạt lở đất cục bộ.
Sang ngày mai, nhiệt độ sẽ tăng dần lên ngưỡng từ 19 cho đến 22 độ ở vùng núi.
Và từ 22 cho đến 24 độ ở khu vực đồng bằng và trời thì vẫn còn rét.
Trên biển, ở khu vực phía Nam, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Trong đêm nay và ngày mai, gió đông bắc lại mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Khu vực phía nam của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cũng duy trì trong khoảng cấp 5.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.